Tại cuộc họp tổng kết mới đây, Thứ trưởng Bộ Công Thương Đỗ Thắng Hải, Tổ trưởng Tổ điều hành thị trường trong nước.
Đã kêu gọi các doanh nghiệp đẩy mạnh nhập khẩu thịt lợn, tăng cường đưa hàng ra thị trường để giảm bớt áp lực về giá.
Hiện Bộ Công Thương đang phối hợp chặt chẽ với các doanh nghiệp để bình ổn giá cả mặt hàng này.
Hưởng ứng lời kêu gọi của chính phủ cũng như đề nghị của Bộ Công Thương.
Hệ thống Bixi đã ban hành chính sách bán thịt lợn không lãi suất.
Đây là hệ thống siêu thị đầu tiên áp dụng chính sách.
Và đây cũng chính là hành động thể hiện trách nhiệm với cộng đồng và khách hàng trong cả nước. Trong cái dịp Tết thì là gần như là tất cả các sản phẩm không ngoại trừ thịt lợn thì đều tăng giá do rất là nhiều cái yếu tố. Ví dụ như là cái thời điểm mà dân có cái nhu cầu mua sắm cao.
Thì có cái sự chỉ đạo của Bộ Công Thương thì Big C đã chủ động lên một cái chương trình, đó là chúng tôi cam kết đồng hành hỗ trợ khách hàng cũng như người dân trong cái giai đoạn mà giá thịt lợn tăng lên quá cao để mà nhằm bình ổn lại cái giá bán thịt lợn trên thị trường. Thì chúng tôi áp dụng từ ngày 28 cho đến hết Tết âm lịch thì chúng tôi áp dụng cái chương trình là giá bán ra chúng tôi sẽ cam kết là bán ra bằng với giá Big C mua vào. Hiện các doanh nghiệp chăn nuôi cũng cam kết sẽ bảo đảm nguồn cung ra thị trường chứ không ém hàng chờ Tết.
Chúng tôi cũng cam kết là chúng tôi sẽ cung ứng đầy đủ đối với các hệ thống khách hàng mà chúng tôi đã ký với nhau.
Như hệ thống Big C.
Hệ thống Aeon, hệ thống Vinmart thì chúng tôi cũng đã ký và cam kết với họ là không để thiếu hàng.
Và chúng tôi nếu trong trường hợp mà đầu vào lợn hơi giá giảm thì chúng tôi sẽ giảm giá bán xuống.
Hơn một tháng qua, giá thịt lợn hơi liên tục tăng.
Cho đến ngày hôm nay giá đã giảm xuống còn 90 đồng một kg và sẽ tiếp tục giảm trong thời gian tới.
Tại cuộc họp Ban chỉ đạo điều hành giá mới đây, Phó Thủ tướng Vương Đình Huệ đã giao từ nay đến hết quý 1 năm 2020.
Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn phải phối hợp.
Với doanh nghiệp nhập khẩu 100.000 tấn thịt lợn. Phó Thủ tướng cũng giao Bộ Tài chính nghiên cứu giảm thuế để bảo đảm giá cả sản phẩm nhập khẩu.
Không chỉ trong dịp Tết mà còn sau Tết, đáp ứng nhu cầu của người dân.